Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin y tế ngày 3 tháng 4.
Do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Sau đây là những tin tức đáng chú ý sẽ có trong bản tin hôm nay.
Gần 120 y bác sĩ xuyên đêm lấy đa tạng từ người cho chết não tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Cảnh báo xuất hiện một chùm ca bệnh tay chân miệng với 4 bệnh nhân tại Hải Dương.
Chuyên gia chia sẻ bệnh lý vàng da sơ sinh khiến bé 3 ngày tuổi phải thay máu toàn phần.
Nam thanh niên 22 tuổi mệt mỏi, đi khám phát hiện bị đái tháo đường type 2.
Bệnh viện Việt Tiệp Hải Phòng phẫu thuật thay van tim sinh học cho người bệnh.
Gần 120 y bác sĩ, điều dưỡng, kỹ thuật viên, trong đó có 60 y bác sĩ đến từ các trung tâm ghép tạng lớn của Việt Nam.
Đã tiến hành lấy đa tạng tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Từ một người cho chết não để hồi sinh nhiều sự sống.
Đây là lần đầu tiên việc lấy đa tạng được thực hiện ngay tại bệnh viện tuyến tỉnh.
Đêm mùng 1 tháng 4, rạng sáng mùng 2 tháng 4.
Ekip bác sĩ của các trung tâm ghép tạng hàng đầu Việt Nam như Bệnh viện Trung ương Quân đội 108, Việt Đức, Bệnh viện Trung ương Huế.
Đã thực hiện ca lấy tạng xuyên đêm tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Để sau đó đưa các tạng này đi Hà Nội, Thừa Thiên Huế ghép cho những bệnh nhân nặng.
Đây là lần đầu tiên tạng lấy từ một bệnh viện tuyến tỉnh.
Sau đó chuyển tới các trung tâm ghép tạng lớn trong cả nước để cứu nhiều bệnh nhân nặng.
Người hiến tặng là công dân Quảng Ninh.
Sau khi được hội đồng chẩn đoán chết não, đồng thời được sự đồng ý hiến tạng của gia đình.
Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí đã hiệp đồng với Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Các trung tâm ghép tạng toàn quốc rà soát và lập danh sách bệnh nhân sẽ được ghép tạng từ người cho này.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch lấy đa mô tạng.
Các tạng được lấy bao gồm tim, gan, trong đó gan được chia tách gan phải, gan trái, hai quả thận, hai giác mạc.
Sau 4 giờ phẫu thuật liên tục với sự tập trung cao độ và phối hợp nhịp nhàng.
Các ekip phẫu thuật đã thành công lấy các tạng đúng như dự kiến và vận chuyển tới các đơn vị để ghép cho bệnh nhân.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên có cơ sở y tế tuyến tỉnh tổ chức triển khai lấy tạng ngay tại đơn vị.
Theo thông tin từ Trung tâm Điều phối Tạng Quốc gia, đến chiều mùng 2 tháng 4.
Tất cả các tạng được lấy từ người hiến tạng trên đều đã được ghép, tưới máu tốt, mang lại hy vọng sống mới cho các bệnh nhân khác. Có thể thấy việc triển khai thành công nhiều ca.
Lấy ghép đa tạng từ người hiến chết não thời gian vừa qua tại Việt Nam.
Ngoài việc mang lại ý nghĩa nhân văn từ người hiến tặng và gia đình người hiến.
Cũng giúp cho người dân thấy được việc ghép tạng mang lại rất nhiều ý nghĩa như giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Ngoài ra còn giúp rất nhiều cho các bệnh nhân đang chờ ghép tạng có thêm cơ hội sống.
Đồng thời, người bệnh được thuận lợi hơn trong quá trình có được nguồn tạng để thực hiện.
Thời tiết đang trong giai đoạn chuyển mùa, sức đề kháng của trẻ nhỏ suy giảm.
Là một trong những nguyên nhân chính khiến nhiều trẻ mắc các bệnh truyền nhiễm, trong đó có tay chân miệng.
Ba tháng đầu năm nay, số trẻ em mắc tay chân miệng ở Hải Dương tăng mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Tại trường mầm non Thanh Xá, Thanh Hà xuất hiện một chùm ca bệnh với 4 bệnh nhân từ ngày 27 tháng 3.
Chiều ngày 2 tháng 4 vừa qua, lãnh đạo tại trường mầm non Thanh Xá cho biết.
Bốn trẻ mắc tay chân miệng đều đã được phát hiện điều trị cách ly tại nhà.
Đến nay, bốn cháu đã khỏe mạnh và đến trường.
Nhà trường đã tăng cường vệ sinh khử khuẩn khuôn viên, nhà lớp học, đồ dùng học tập.
Tuyên truyền phụ huynh nâng cao ý thức phòng chống các bệnh truyền nhiễm cho con, nhất là thời điểm giao mùa như hiện nay.
Chia sẻ bệnh tay chân miệng, Phó sư tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tiến Dũng, nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Vậy tay chân miệng nhẹ là gì? Là chỉ biểu hiện tại chỗ, không có các dấu hiệu toàn thân.
Nặng. Thì ví dụ như là tại chỗ là có nổi ban ở tay, ở chân, ở miệng.
Và các triệu chứng nó chỉ khu trú ở tại chỗ.
Còn khi bắt đầu nó có những dấu hiệu của toàn thân thì chúng ta phải chú ý là nó lại.
Ví dụ dấu hiệu toàn thân là dấu hiệu đầu tiên là sốt rất cao.
Còn dấu hiệu toàn thân thứ hai là gì? Là mệt, mệt lử, không chịu chơi, đúng không? Quấy suốt ngày.
Đúng không? Đấy, thì nó dễ theo dõi, đúng không?
Thứ ba nữa là gì? Thứ nhất là nó nôn rất nhiều. Cái đấy cũng là những triệu chứng chung thôi.
Mệt mỏi, nôn, đúng không? Thế rồi thì có thể là sao ạ?
Khó thở, mình cũng có thể quan sát nhìn nó được. Đó.
Hoặc là chân tay nó lạnh, cái chân tay lạnh cực kỳ quan trọng.
Chân tay lạnh mà lúc đó không sốt nhé.
Chứ còn nếu trẻ con mà sốt rất cao thì bao giờ tay chân nó lạnh.
Khi nó giảm sốt thì tay chân nó lại hết.
Đấy thì chúng tôi phải nói là quan sát tình trạng chung của cháu là cực kỳ quan trọng.
Các bác sĩ khuyến cáo trong giai đoạn thời tiết giao mùa, nắng nóng như hiện nay.
Cha mẹ cần chú ý chăm sóc trẻ toàn diện, tăng cường dinh dưỡng, vệ sinh nhà cửa sạch sẽ hàng ngày.
Cho trẻ rửa tay chân bằng xà phòng, vệ sinh đồ dùng, đồ chơi.
Hạn chế cho trẻ tiếp xúc nơi đông người, không tiếp xúc với người bệnh.
Khi sức khỏe của trẻ có những dấu hiệu bất thường.
Cần đưa ngay đến cơ sở y tế nơi gần nhất để được khám và điều trị kịp thời hiệu quả.
Vàng da sơ sinh tán huyết xảy ra khi mẹ nhóm máu O, còn con nhóm máu A hoặc B.
Khi trẻ vàng da nặng, lượng bilirubin gián tiếp trong máu quá cao sẽ thấm qua hàng rào máu não.
Gây ra các biến chứng thần kinh không thể hồi phục, ảnh hưởng lớn đến sự phát triển tâm thần vận động của trẻ.
Trường hợp bệnh nhi sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về bệnh lý này.
Bệnh nhi là bé NTIN, nặng 2,6 kg.
Được đưa đến viện trong tình trạng lừ đừ, vàng da từ lòng bàn tay đến bàn chân.
Thở còn lõm ngực, sốt 38 độ C.
Bên cạnh đó, bilirubin máu của bé tăng cao tới ngưỡng phải thay máu khẩn.
Trẻ còn có tình trạng nhiễm trùng.
Bác sĩ chuyên khoa 1 Huỳnh Thị Loan Anh, khoa hồi sức sơ sinh cho biết.
Đây là một trường hợp rất nặng, cần phải thay máu khẩn cấp.
Tuy nhiên, máu của mẹ bé và bé bất đồng.
Mẹ nhóm máu O cộng và trẻ B cộng nên phải thay máu toàn phần.
Em bé được thay máu trong đêm với lượng lớn, kèm theo chứa đèn vàng da hai bên liên tục.
Truyền kháng sinh cao cấp qua đường tĩnh mạch và nuôi ăn tĩnh mạch toàn phần.
Chia sẻ về căn bệnh vàng da sơ sinh mà bé gái mắc phải.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Minh Trác, giám đốc trung tâm chăm sóc và điều trị sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Trung ương cho biết. Tan máu ngay sau sinh thì khi hồng cầu nó mới tan ra thì nó giải phóng ra một chất.

chia sẻ về những dấu hiệu khi nhiễm virus thập bảo hô hấp rsv bệnh viện bãi trái cho biết
Đơn vị vừa thực hiện thành công ca phẫu thuật cắt bỏ khối u xơ tử cung nặng 2 kg cho nữ bệnh nhân 54 tuổi. Bệnh nhân là bà H, 54 tuổi, ngụ tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam, bị băng kinh kéo dài và bí tiểu, kèm đau, từng bị ngất xỉu nhiều lần, ảnh hưởng đến sức khỏe và chất lượng của cuộc sống nên đã tới bệnh viện 199 để thăm khám và được các bác sĩ hướng dẫn các bước khám sức khỏe cần thiết.
Khám tử cung, các bác sĩ cho biết tử cung to bằng tử cung có thai độ 32 tuần, kết hợp với kết quả siêu âm cho thấy bệnh nhân bị đa u xơ tử cung, kích thước lớn 20 cm x 10 cm.
Nên các bác sĩ đã chỉ định phải phẫu thuật ngay. Sau gần 2 tiếng rưỡi, các bác sĩ đã thực hiện thành công ca phẫu thuật, lấy toàn bộ khối u nặng 2 kg ra khỏi tử cung cho bệnh nhân.
Sau mổ, tình trạng sức khỏe của bệnh nhân ổn, đang tiếp tục được theo dõi, chăm sóc, điều trị tại bệnh viện.
Chia sẻ về u xơ tử cung, thạc sĩ, bác sĩ cao cấp Diêm Thị Thanh Thủy, trưởng khoa khám sản tự nguyện, Bệnh viện Phụ sản Hà Nội cho biết.
Vì thế cái u xơ tử cung nó rất lành tính nếu như mà nó không gây một biến chứng gì. Nhưng nếu cái nhân xơ to mà nó lồi ra ngoài, nhiều khi ví dụ như nó chèn vào bàng quang chẳng hạn thì nó sẽ gây bí đái.
Có những người người ta bảo là buổi sáng thì ra người ta cứ bị kích thích, bị buồn giải liên tục, nó kích thích buồn giải liên tục, hoặc là nó bị bí tiểu, hoặc là ví dụ như nó chèn ra phía sau trực tràng của mình này.
Làm cho bệnh nhân nhiều khi là bị đi ngoài, khó đi ngoài, hoặc là nó lúc nào cũng tức ở phía sau ấy, đấy, hoặc là đau bụng kinh.
Họ có những cái nhân nó kích thích, nó làm cho.
Người ta cứ đến đau bụng kinh, người ta bị co thắt cái khối u ấy, nó đau đau đau bụng kinh.
Hoặc là nhưng cơ bản nhất mà hay gặp nhất chính là băng kinh băng gọi là rong kinh rong huyết và băng kinh thiếu máu.
Đấy là một trong những triệu chứng mà nguy hiểm nhất của với u xơ tử cung.
U xơ tử cung thường không có triệu chứng rõ ràng ở giai đoạn đầu, nhưng đến khi khối u phát triển có thể gây ra các triệu chứng khó chịu.
Dấu hiệu cảnh báo u xơ tử cung có thể bao gồm rối loạn kinh nguyệt, kinh nguyệt nhiều, đau bụng dưới, đau lưng, đi tiểu nhiều, táo bón.
Vì vậy, các chuyên gia sản phụ khoa khuyến cáo phụ nữ đang trong độ tuổi sinh sản và mãn kinh nên đi khám phụ khoa định kỳ 6 tháng một lần để phát hiện sớm các bất thường ở tử cung.
Ngoài ra, cần lưu ý không chủ quan với các dấu hiệu cảnh báo có thể mắc u xơ tử cung để có biện pháp theo dõi và can thiệp kịp thời.
Sau 24 năm mổ lắp van tim, người phụ nữ 67 tuổi ở Hồng Bàng, Hải Phòng thấy cơ thể bị yếu dần, mệt và khó thở nên đã đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp kiểm tra.
Tại đây qua thăm khám xét nghiệm, bệnh nhân được chẩn đoán suy tim, van từng thay đã không thể hồi phục. Sau.
Năm mổ lắp van tim, người phụ nữ 67 tuổi ở Hồng Bàng, Hải Phòng thấy cơ thể bị yếu dần, mệt và khó thở nên đã đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp kiểm tra.
Tại đây, qua thăm khám xét nghiệm, bệnh nhân được chẩn đoán suy tim, van từng thay đã không thể hồi phục.
Theo thông tin Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp cung cấp, bệnh nhân T 67 tuổi, Hồng Bàng, Hải Phòng.
Nhập viện trong tình trạng khó thở, mệt mỏi.
Bệnh nhân từng phát hiện mắc bệnh tim cách đây 24 năm, đã được mổ tách van hai lá nhiều năm tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sau khi tiếp nhận ca bệnh, các bác sĩ thăm khám và thực hiện các xét nghiệm.
Chẩn đoán bệnh nhân bị hẹp hở van hai lá, hở van ba lá, suy tim, rung nhĩ, hẹp động mạch mũ 60%.
Van tim từng thay này đã hỏng hẳn, không còn khả năng bảo tồn hay giữ được, buộc phải thay.
Sau khi cân nhắc và tìm hiểu, phía gia đình người bệnh đã đề nghị đăng ký cho bệnh nhân được phẫu thuật thay van tim sinh học tại Bệnh viện Việt Tiệp.
Theo đó, sáng ngày 2 tháng 4, kíp phẫu thuật gồm 3 nhóm chuyên trách: phẫu thuật, gây mê hồi sức, vận hành máy tim phổi nhân tạo.
Đã phối hợp thực hiện, tiến hành mổ và thay van tim sinh học cho bệnh nhân T. Sau 6 tiếng phẫu thuật, ca mổ đã hoàn tất.
Sau phẫu thuật, sáng nay ngày 3 tháng 4, tình hình sức khỏe của bệnh nhân đã ổn định, ngừng thở máy, được rút ống nội khí quản từ sớm.
Bệnh nhân tỉnh táo, tiếp xúc tốt, tự thở tốt, huyết động ổn định, đã giảm liều thuốc trợ tim.
Với sự phát triển vượt bậc trong y khoa hiện nay thì tỷ lệ thành công của phẫu thuật thay van tim hiện tăng lên đến 92.
Phẫu thuật thay thế van tim đang ngày càng trở nên phổ biến với người bệnh tim.
Các bác sĩ phải cân nhắc từng ưu điểm, nhược điểm ở mỗi trường hợp cụ thể để giải thích với bệnh nhân và gia đình.
Chọn lựa loại van thay thế phù hợp nhất, đem lại cuộc sống chất lượng hơn cho người bệnh.
Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại.